Theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, năm 2013, Cục đã tiến hành lấy gần 40.000 mẫu thuốc để kiểm nghiệm. Kết quả tỷ lệ thuốc kém chất lượng ở mức 2,54% và đến năm 2018, tỷ lệ này giảm xuống còn 1,3.
Bộ Y tế cũng tiếp tục tăng cường thanh tra kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh, xử lý kịp thời các vi phạm về chất lượng nhằm bảo đảm chất lượng thuốc nói chung và thuốc nội nói riêng an toàn hiệu quả đến tay người tiêu dùng cũng như các bệnh nhân.
Hiện cả nước có 198 nhà máy sản xuất thuốc đạt chuẩn GMP của Tổ chức Y tế Thế giới, 11 nhà máy đã đầu tư và đạt tiêu chuẩn của các nước tiên tiến.
Thuốc sản xuất trong nước đáp ứng đầy đủ 27 nhóm tác dụng dược lý theo phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới.
Có 652 thuốc trong nước đã được công bố chứng minh tương đương sinh học so với thuốc biệt dược gốc, thuốc phát minh.